Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải do Thứ trưởng Lê Đình Thọ làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về tình hình triển khai dự án đường cao tốc Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh.
Tổng chiều dài dự án cao tốc qua địa phận tỉnh Thanh Hóa là 98 km.
Chạy qua 8 huyện, trên 8.100 hộ dân bị ảnh hưởng.
Trong đó có 931 hộ phải bố trí tái định cư.
Tổng diện tích đất bị ảnh hưởng là 935 hectare, trong đó đất ở là 85 hectare.
Ủy ban nhân dân các huyện đã hoàn thành công tác trích đo.
Đang thực hiện công tác kiểm kê tài sản, vật kiến trúc, hoa màu.
Và xác định diện tích các loại đất bị ảnh hưởng.
Hiện đã kiểm kê được 5.600 hộ dân, tương ứng với diện tích 63 km.
Theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải, tiến độ giải phóng mặt bằng của Thanh Hóa.
Còn chậm so với các tỉnh có dự án chạy qua.
Bộ đề nghị tỉnh Thanh Hóa tập trung giải quyết các vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, quá trình thực hiện bảo đảm theo quy định.
Hướng tới bảo vệ lợi ích chính đáng của người dân.